Thưa quý vị, Công an Nghệ An vừa triệt phá đường dây buôn bán, vận chuyển và tàng trữ pháo nổ do Võ Văn Pháp cầm đầu, bắt giữ thành công 5 đối tượng, thu giữ trên 4 tạ pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An phát hiện một đường dây nghi vấn liên quan đến hành vi buôn bán pháo nổ trái phép với số lượng lớn do Võ Văn Pháp.
Trú tại huyện Nghi Lộc cầm đầu. Pháp thường câu kết với một số đối tượng người địa phương đang làm ăn ở nước ngoài rồi liên lạc qua mạng xã hội để đặt số lượng lớn pháo từ nước ngoài và vận chuyển bằng đường tiểu ngạch về tập kết trên địa bàn.
Pháp chọn địa điểm cất giấu tại nhà Nguyễn Tứ Mỹ tại xóm Kim Nghĩa, xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, nơi vắng người qua lại.
Ngoài ra, Pháp còn bán pháo nổ cho các đại lý lẻ có nhu cầu mua bán pháo nổ gần khu vực mình sinh sống.
Tăng vật cơ quan công an thu giữ gồm 420 kg pháo nổ các loại, một xe ô tô, 5 điện thoại di động cùng với nhiều vật chứng liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng liên quan đến vụ mua bán trái phép pháo hoa nổ với số lượng lớn.
Khoảng 2 giờ ngày 19 tháng 11, Công an huyện Đức Cơ phối hợp với Công an huyện Chư Prong bắt quả tang hai đối.
Tượng Nguyễn Xuân Thoan, Phạm Đức Thắng cùng chú tại huyện Đức Cơ, điều khiển xe khách loại 16 chỗ chở pháo đến giao cho Trần Đức Hải, chú tại huyện Chư Prong, tại căn nhà ở thôn Tân Lạc, xã Bình Giáo, Chư Prong.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là 264 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 461 kg.
Tiếp tục điều tra truy xét mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng Nguyễn Xuân Hải và Trần Thị Bích Ngọc, thu giữ ở nhà Xuân Hải 78 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 128 kg.
Tại cơ quan công an, Xuân Hải khai nhận đã mua toàn bộ số pháo trên ở Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra một cơ sở sửa chữa xe mô tô tại xã Phước Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tổ kiểm tra đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện nhiều xe mô tô không chính chủ, không rõ nguồn gốc.
Cơ sở sửa chữa xe mô tô do ông Phạm Thanh Long làm chủ.
Qua kiểm tra, phát hiện tại nhà ở của ông Long có 15 xe mô tô không chính chủ cùng với nhiều giấy tờ xe và các bộ khung, sườn, lốc máy không rõ nguồn gốc.
Bước đầu ông Long khai nhận các xe mô tô trên là do ông mua về sử dụng và xe của khách hàng mang đến sửa chữa.
Riêng các xe mô tô không có giấy tờ là xe cũ không rõ nguồn gốc.
Ông Long mua lại để tháo phụ tùng và lắp ráp vào xe khác khi có khách yêu cầu.
Hiện công an huyện Long Thành đang tạm giữ các phương tiện cùng với số giấy tờ xe nói trên để tiến hành điều tra và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cùng với những tiện ích đáng kể cho đời sống, phát triển mạng xã hội trở thành mảnh đất màu mỡ cho tội phạm hoạt động.
Trong đó thì hành vi mua bán vũ khí, vật liệu nổ đã gây tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự.
Để đấu tranh với hoạt động tinh vi, nguy hiểm của tội phạm này, Công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường công tác quản lý.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn kịp thời các điểm mua bán vũ khí, linh kiện chế lắp súng và xử lý nghiêm những đối tượng phạm tội.
Ngày 21 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đang điều tra xử lý đối tượng Lê Hà Nam.
Trú tại xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, đối tượng đầu mối cung cấp linh kiện chế tạo súng cho toàn quốc qua mạng xã hội.
Hơn 1.500 linh kiện các loại phục vụ cho việc chế lắp súng như bộ phận cò súng, van bơm hơi, đồng hồ đo áp suất.
Đèn laser, ốp thước ngắn, van bơm, xả hơi được thu giữ.
Lợi dụng việc đăng ký kinh doanh mua bán đồ điện gia dụng tại nhà, Lê Hà Nam đã tạo vỏ bọc để tàng trữ các loại linh kiện.
Phục vụ cho việc chế tạo, lắp súng và đăng ký các kênh bán hàng online nhằm cung cấp hàng cho nhiều người trên toàn quốc.
Đối tượng Nam còn mua linh kiện để chế ráp súng từ nhiều nguồn khác nhau.
Chủ yếu có nguồn gốc từ nước ngoài về tàng trữ tại nhà, sau đó thông qua mạng xã hội giao bán.
Trung bình mỗi tháng, Nam đã bán được hơn 1.000 đơn hàng linh kiện cho nhiều đối tượng ở các địa phương trên cả nước. Các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi. Các đối tượng thành lập các trang mạng xã hội, các trang Facebook, Zalo và các kênh YouTube riêng để giới thiệu sản phẩm, giới thiệu các linh kiện súng. Các những đối tượng mà muốn đặt mua thì sẽ liên lạc trực tiếp qua các đối tượng này bằng các Zalo và các trang mạng xã hội đó. Sau đó về lắp ráp để chế tạo thành các vũ khí có tính sát thương rất.
Liên quan đến vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh làm rõ 8 đối tượng tại nhiều nơi.
Thu giữ 8 khẩu súng, 800 viên đạn và linh kiện phục vụ cho việc chế ráp súng.
Điều đáng nói, việc mua bán qua mạng xã hội, hầu hết các đối tượng ẩn danh, dùng nick ảo.
Các đối tượng thực hiện thỏa thuận giao dịch kín để trốn tránh cơ quan chức năng nên việc điều tra gặp nhiều khó khăn. Trong quá trình đấu tranh thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Tượng này hoạt động rất tinh vi, các đối tượng tạo vỏ bọc đó là cơ sở kinh doanh điện nước tại nhà và hoạt động trên không gian mạng.
Do đó công tác điều tra xử lý cũng gặp nhiều khó khăn.
Với tinh thần quyết tâm đấu tranh phòng chống tội phạm, thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tổ chức điều tra.
Triệt phá được các đối tượng này có liên quan để xử lý trước pháp luật nhằm mang tính răn đe.
Có thể nói, việc mua bán linh kiện súng dễ dàng qua mạng xã hội là yếu tố tiềm ẩn.
Mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Chính vì thế, cùng với việc đấu tranh của lực lượng công an, còn cần trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Và sự tham gia vào cuộc tích cực của các tầng lớp nhân dân nhằm kịp thời thông tin.
Phát hiện các trường hợp chế tạo, tàng trữ, sử dụng súng trái phép ngay từ địa bàn cơ sở.
Thưa quý vị, mạo danh nhân viên trung tâm đăng kiểm gọi điện đến chủ xe.
Thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định, phải gia hạn đăng kiểm.
Đồng thời yêu cầu người dân chuyển một khoản phí nhất định để nhận giấy gia hạn kiểm định.
Cơ quan chức năng cảnh báo đây là thủ đoạn lừa đảo mới, người dân cần chú ý để tránh mắc bẫy của kẻ gian.
Thời gian gần đây, một số người dân trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh nhận được cuộc gọi.
Xưng là nhân viên của các trung tâm đăng kiểm, thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định.
Và yêu cầu người dân cung cấp địa chỉ và chuyển khoản 100.000 đồng để nhận giấy gia hạn đăng kiểm.
Qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Mặc dù theo quy định, người dân có thể tự tải giấy gia hạn kiểm định về sử dụng.
Mà không phải trả bất cứ khoản phí nào, song không ít người đã làm theo.
Tôi thấy họ đọc thông tin của tôi chính xác. Thì tôi nghĩ là như thế, họ đọc như thế là chính xác nên là tôi thấy nghĩ như vậy là đúng nên là tôi đã làm theo. Tính ra 100.000 một xe không lớn nhưng mà nhiều xe với số lượng đấy thì tôi nghĩ là số tiền sẽ rất là lớn. Tôi cứ thắc mắc rằng là tại sao cái thông tin của mình nó lại được lọt ra ngoài và làm cho những người đó lợi dụng những cái đấy. Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh, hiện nay không tính các phương tiện vãng lai.
Toàn tỉnh có trên 150.000 xe ô tô.
Thực hiện thông tư số 8 năm 2023 của Bộ Giao thông Vận tải về gia hạn kiểm định.
Cho các xe ô tô con đến 9 chỗ ngồi không kinh doanh vận tải.
Người dân có thể tra cứu gia hạn kiểm định trên website của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hoặc trên app thông tin đăng kiểm từ điện thoại thông minh.
Và tải file giấy xác nhận gia hạn về.
Lưu trên điện thoại hoặc in ra để sử dụng khi lưu thông trên đường.
Việc yêu cầu chủ xe cung cấp địa chỉ, trả tiền để nhận giấy gia hạn đăng kiểm.
Qua dịch vụ chuyển phát nhanh là hành vi có dấu hiệu lừa đảo.
Hiện nay thì trên các nền tảng mạng xã hội thì xuất hiện rất nhiều các chiêu trò lừa đảo.
Về cái làm các cái thủ tục đăng kiểm rút gọn như vậy.
Sở Giao thông Vận tải cũng khuyến cáo người dân.
Chủ phương tiện tăng cường cái việc mà kiểm soát cái thông tin trên các cái nền tảng xã hội.
Phối hợp cùng với lại Sở Giao thông Vận tải trong cái việc mà tự gia hạn cái đăng kiểm phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh khuyến cáo người dân khi có thắc mắc.
Hoặc nhận được cuộc gọi nghi lừa đảo liên quan đến thủ tục gia hạn kiểm định.
hãy liên hệ trực tiếp đến đường dây nóng tám trăm tám mươi chín chín nghìn tám trăm tám mươi chín
Để được giải đáp.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 22 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hành vi phạm tội của bị cáo Đỗ Anh Dũng thể hiện qua việc thông qua các công ty con phát hành 9 gói trái phiếu riêng lẻ.
Để chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng của 6.600 nhà đầu tư.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là bị can Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh và Phùng Thế Tính, cựu Giám đốc Tài chính Kế toán của Tập đoàn Tân Hoàng Minh và một số bị can khác.
Cơ quan truy tố cáo buộc mục đích của tập đoàn Tân Hoàng Minh là huy động và chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư thứ cấp, trong đó chủ yếu là người dân, những nhà đầu tư không chuyên.
Với các thủ đoạn trên, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu, hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó, Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại và cơ quan điều tra Bộ Công an thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Một đường dây tội phạm chuyên sản xuất, điều chế ma túy dưới dạng nước vui có quy mô lớn vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá.
Xác định tính chất phức tạp của đường dây, tiềm ẩn hậu quả khôn lường đối với thế hệ trẻ, tháng 3 vừa qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác lập chuyên án quyết tâm khám phá tổ chức tội phạm nguy hiểm này, không để các đối tượng đầu độc thế hệ trẻ.
Sau gần 3 tháng xác minh, ban chuyên án xác định cầm đầu đường dây là Nguyễn Thị Hoài, 31 tuổi, trú tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Hoài từng làm DJ ở nước ngoài.
Có thời gian này, Hoài học được công thức pha chế ma túy nước vui. Nhận thấy đây là mặt hàng siêu lợi nhuận, Hoài về nước tuyển mộ thêm người, bắt tay vào sản xuất hàng cấm.
Thủ đoạn của đối tượng là mua bán ma túy qua mạng xã hội, chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Các công ty vận chuyển đưa ma túy, các loại phụ gia, bao bì đóng gói về Việt Nam tập kết tại kho ở tp hcm.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng thường xuyên thay đổi nơi cất giấu, pha chế, đóng gói ma túy. Cuối tháng 5 năm 2023, trinh sát nhận được thông tin các đối tượng đóng gói xong ma túy, chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Xác định đây là thời điểm thích hợp để phá án, ban chuyên án đã huy động hơn 200 cán bộ chiến sĩ, chia thành 18 tổ, bố trí theo dõi, giám sát 11 đối tượng chính và 7 địa điểm pha chế, đóng gói và cất giấu ma túy.
Kết quả, ban chuyên án tạm giữ 17 đối tượng, thu 217 kg ma túy tổng hợp các loại, 208 kg vỏ bao bì, cùng nhiều loại dụng cụ, phương tiện dùng vào việc pha trộn, đóng gói, vận chuyển ma túy.
Ước tính số bao bì, các đối tượng có thể đóng gói được khoảng 1 tấn ma túy nước vui.
Mở rộng vụ án, tháng 8 năm 2023, ban chuyên án bắt giữ Bùi Trung Nguyên, 18 tuổi, thu giữ 3 kg ma túy tổng hợp cùng băng chuyền, bột, phụ gia, bao bì dùng vào sản xuất, đóng gói ma túy.
Đến nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Bước đầu, cơ quan điều tra làm rõ, trong nửa năm, các đối tượng đã pha chế, đóng gói và xuất ra thị trường khoảng 750 kg ma túy nước vui.
Từng có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng.
Trữ ma túy, hai đối tượng nghiện ma túy lại ngựa quen đường cũ, đột nhập vào nhà dân trộm cắp xe máy.
Hai đối tượng vừa bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự.
Vào đầu tháng 11, Công an phường Khương Mai, quận Thanh Xuân nhận được đơn trình báo của người dân trên địa bàn về việc bị mất trộm hai xe máy nhãn hiệu Honda Vision.
Sau 24 giờ tiếp nhận đơn trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ được hai đối tượng gây án là Nguyễn Quốc Hưng, trú tại quận Đống Đa, và Vũ Anh Tuấn, trú tại quận Thanh Xuân.

Anh gây ra và hai chiếc xe là phương tiện đi gây án.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra còn phát hiện Hưng cất giấu 200 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng tự chế, 8 viên đạn và rất nhiều dụng cụ các đối tượng dùng làm phương tiện đi trộm cắp xe máy.
Như kìm thủy lực, tua vít, cửa lê, đầu van phá khóa.
Đây là một trong những đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp, tận dụng những sơ hở của người dân.
Nhất là vào cái dịp những cái tháng cuối năm này thì tận dụng những cái khu dân cư đông đúc.
Những cái nhà trọ mà tập trung số lượng xe máy rất là lớn và lại người dân lại ít đề phòng cảnh giác.
Đối tượng là thường là cắt khóa cửa và sau đó là cắt khóa xe và đấu điện và nổ máy là dắt đi tẩu thoát.
Lúc ban đêm nên là rất ít người có thể phát hiện ra và có thể đề phòng cảnh giác được.
về tìm kiếm
Thấy nhanh chóng các đối tượng của vụ trộm cắp xe máy cho thấy quyết tâm của lực lượng công an.
Trong đấu tranh loại tội phạm trộm cắp tài sản này.
Tuy nhiên, càng về những ngày cuối năm, người dân cần nâng cao cảnh giác và có biện pháp bảo vệ tài sản của mình.
Cơ quan công an thì cũng cảnh báo tất cả người dân.
Những cái dịp cuối năm này là tình hình tội phạm xảy ra là rất là nóng và có nhiều cái diễn biến phức tạp.
Cơ quan công an cảnh báo người dân là hết sức cẩn trọng và áp dụng các biện pháp để tự bảo quản cái tài sản của mình và cũng là phòng ngừa tội phạm xảy ra trong những dịp sát Tết Nguyên đán sắp tới. Hiện Công an quận Thanh Xuân đã tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Hưng và Vũ Tuấn Anh để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng. Công an Đà Nẵng vừa bắt hai đối tượng thực hiện vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng.
cơ quan công an cũng cảnh báo người dân là hết sức cẩn trọng và áp dụng các biện pháp
Được 50 mét thì bất ngờ va chạm với một xe máy của người dân đi cùng chiều. Theo người dân, cú va chạm khiến.

Trước đó vào ngày 19 tháng 11, Công an quận Bắc Từ Liêm tiếp nhận đơn trình báo của người dân.
Về việc bị hai nam thanh niên chặn xe, dùng dao uy hiếp và cướp một xe máy Honda Airblade.
Một điện thoại iPhone 11 Pro Max tại khu vực đường mới hướng về cầu Noi.
Đường liên xã hướng về Tây Tựu thuộc tổ dân phố Phúc Lý 3, 4, phường Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án với tinh thần quyết tâm đấu tranh chấn áp tội phạm.
Đến ngày 20 tháng 11, Công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng khi đang lẩn trốn tại phòng trọ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình hình tội phạm mua bán người diễn biến khá phức tạp.
Với những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Bên cạnh những lời mời gọi việc nhẹ, lương cao.
Thì sự hào nhoáng của những cuộc hôn nhân ngoại quốc cũng là nguyên nhân.
Đẩy hàng chục chị em phụ nữ rơi vào bi kịch, ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Bạc Liêu.
Bạc Liêu tuy không có đường biên giới trên bộ với các nước.
Song tình trạng mua bán người vẫn diễn biến khá phức tạp.
Các băng nhóm buôn người có sự câu kết chặt chẽ giữa đối tượng môi giới.
Dẫn dắt, hình thành các đường dây tội phạm liên tỉnh xuyên quốc gia.
Điều đáng buồn là đa phần kẻ chủ mưu cầm đầu.
Đường dây mua bán người Việt Nam ra nước ngoài lại là người Việt Nam.
Với thủ đoạn giới thiệu việc nhẹ lương cao hoặc mai mối lấy chồng ngoại quốc.
Nhiều thanh niên phụ nữ, thậm chí có cả trẻ vị thành niên.
Đã trở thành nạn nhân trong các đường dây buôn người.
Qua tiếp xúc với những người bị hại cũng như làm việc với các đối tượng.
Thì chúng tôi thấy thủ đoạn thì nó cũng không có gì mới.
Cái thứ nhất là thông qua cái.
Lừa gạt thông qua cái môi giới hôn nhân.
Rồi thông qua cái xuất khẩu lao động trái phép.
Trong nội địa thì cũng đã xuất hiện cái tình trạng.
Một số cái cơ sở mà massage karaoke.
Tức là những kinh doanh những cái ngành nghề nhạy cảm.
Cũng có cái hành vi là cưỡng ép, lừa gạt.
Rồi mua bán phụ nữ qua lại các cơ sở với nhau.
Đã hơn 2 tháng trôi qua.
Nhưng người đàn ông này vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi kể lại những tháng ngày bị giam giữ.
Đánh đập trong hang ổ của bọn buôn người.
Dưới chiêu trò việc nhẹ lương cao.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Vào giữa tháng 7 năm 2023.
Anh tới thành phố Hồ Chí Minh tìm được việc làm.
Và được giới thiệu làm quen với Erisung.
Một người phụ nữ Myanmar.
Người này hứa sẽ lo toàn bộ chi phí xuất cảnh.
Sang Myanmar làm việc với mức lương 30 triệu đồng một tháng.
Tuy nhiên sau khi vượt biên.
Các đối tượng giam giữ anh tại một tòa nhà cao tầng.
Chung với hàng chục lao động Việt Nam khác.
Đồng thời đánh đập, bỏ đói, ép buộc.
Phải tạo các tài khoản game ảo.
Để lừa đảo tiền người dân. Không cho em ăn uống gì trơn á, rồi em mới tiện về người nhà mới nhờ công an tỉnh.
Với mong muốn có thể giúp gia đình.
Cô gái 19 tuổi này đã đồng ý làm vợ.
Của một người đàn ông Trung Quốc.
Nghĩ trước, bước sau, cân nhắc thật kỹ.
Trước những lời mời gọi việc nhẹ lương cao.
Hoặc vẻ hào nhoáng.
Từ những giấc mơ chồng ngoại.
Để tự bảo vệ chính mình.
Trước nanh vuốt của bọn buôn người.